Người đàn ông đi loạng choạng đâm vào xe container đang dừng đỗ, vụ việc xảy ra trên đường quốc lộ 5, đoạn qua địa bàn xã Lai Vu, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hình ảnh từ camera hành trình của xe ô tô đi phía sau ghi lại cho thấy một người đàn ông điều khiển xe máy có dấu hiệu loạng choạng.
Rồi bất ngờ đâm sầm vào đuôi xe container đang dừng ven đường có bật đèn khẩn cấp.
Hậu quả khiến người đàn ông này ngã xuống đường bất tỉnh, phần đầu xe máy bị hư hỏng khá nặng.
Theo một số thông tin cho biết, khả năng người đàn ông này say rượu.